Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng và đoàn công tác Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Cùng với Ủy ban Quốc gia tìm kiếm cứu nạn đã đến tỉnh Quảng Bình chỉ đạo công tác ứng phó và khắc phục hậu quả lũ lụt.
Quảng Bình hiện là địa phương thiệt hại nặng nề nhất về người do đợt mưa lũ đang diễn ra.
Phát biểu tại buổi làm việc, thay mặt Thủ tướng Chính phủ, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đã chia buồn với sự mất mát của các gia đình.
Khi có người thân chết, mất tích do lũ lụt.
Mưa lũ đã khiến 9 người chết, 10 người mất tích và 7 người bị thương.
56.618 ngôi nhà bị ngập, các tuyến đường sắt quốc lộ 1A, đường Hồ Chí Minh và các tuyến quốc lộ tỉnh lộ, đường nông thôn bị ngập, hư hỏng gây ách tắc.
Nước lũ lên nhanh và chảy mạnh đã làm 5 tàu vận tải biển đứt neo trôi ra biển.
Hiện hai chiếc chìm, một chiếc mắc cạn tại phao số 0, 6 thuyền viên được cứu, 5 người còn mất tích.
Đó thì bằng mọi biện pháp cứu trợ cho những cái gia đình mà bị thiệt hại, mà khó khăn đấy, trong cái đợt mưa lũ này, không để bất kỳ một gia đình nào, không để bất kỳ một cá nhân nào mà thiếu đói.
Đấy là nguyên tắc.
Trước đó, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đã đến thắp hương, chia sẻ mất mát với gia đình nạn nhân Lê Văn Thân.
Tuổi ở xã Lý Trạch, huyện Bố Trạch bị sét đánh chết ngày 14 tháng 10.
Kiểm tra khu neo đậu tàu cá tránh bão sông Danh và quốc lộ 1A đoạn ngập sâu tại xã Lộc Ninh, thành phố Đồng Hới.